Xin chào quý vị và các bạn, sau đây sẽ là thông tin tiếp theo về cơn bão số 1.
Hồi 13 giờ hôm nay, vị trí tâm bão số 1 ở trên khu vực đất liền phía nam của tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đến 1 giờ ngày mai, bão di chuyển sâu vào đất liền các tỉnh vùng núi phía Bắc nước ta, tiếp tục suy yếu và tan dần.
Ở khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ, bao gồm huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cô Tô, có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ có sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Sau đây sẽ là hướng dẫn đảm bảo an toàn khi quý vị ở ngoài trời có rông bão.
Nếu quan sát thấy trời tối sầm, tia chớp hay gió mạnh, quý vị hãy trú ẩn ở nơi khô ráo, thấp hoặc ở trong nhà kiên cố.
Nếu không thể tìm thấy nơi trú ẩn ở trong nhà, lưu ý tránh các vật cao đứng riêng lẻ như là cây cối, cột, tháp, ống.
Không đứng ở các khu vực đất cao hay khoảng trống rộng do dễ bị xét đánh.
Tuyệt đối không gọi điện thoại khi đang đứng ngoài trời trong trời rông bão để tránh tình trạng sét đánh.
Tránh xa những vật dụng dẫn điện như hàng rào kim loại, xe cộ hay dụng cụ cá nhân có thể dẫn điện.
Nếu cảm thấy tóc bị dựng lên thì có thể bị sét đánh bất cứ lúc nào.
Trong trường hợp này, lập tức ngồi xuống, lấy tay che tai, không nằm xuống đất hay đặt tay lên trên mặt đất.
Trong đêm nay đến ngày mai, Bắc Bộ sẽ có mưa lớn ở trên diện rộng.
Vùng mưa to sẽ tập trung ở khu vực các tỉnh phía Đông Bắc.
Sau đó lan rộng ra các nơi khác tại khu vực Bắc Bộ.
Có khả năng gây ra ngập úng ở đô thị, cảnh báo nguy cơ cao có lũ quét, sạt lở đất.
Tại các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai và Yên Bái.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận chỉ có mưa rông rải rác về chiều tối.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là 31 ba mươi bốn độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Từ ngày mai gió giảm dần, nhiệt độ cao nhất.